Tại chỗ. Trong 8 ca dương tính với SARS-CoV-2 ở thành phố Đồng Xoài, phát hiện sáng ngày 11 tháng 8.
Trong đó 6 ca là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu Nguyên Bình.
Địa chỉ tại ấp 7 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Nguồn lây nhiễm là do một lái xe từ thành phố Hồ Chí Minh lên giao nhận hàng tại công ty làm lây lan dịch bệnh.
Hai ca còn lại cũng xuất phát từ ổ dịch này là F1 của hai công nhân bị nhiễm COVID-19 của công ty Nguyên Bình.
Ngay sau khi phát hiện chùm ca dương tính nói trên.
Ngay trong đêm qua và rạng sáng nay, ngành y tế thành phố Đồng Xoài đã có mặt để tiến hành phun xịt khử khuẩn toàn bộ công ty.
Và nơi lưu trú của tất cả các công nhân.
Đồng thời, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước cũng tiến hành lấy mẫu của tất cả 66 người liên quan đến chùm lây nhiễm.
Và đưa đi cách ly tập trung tất cả các trường hợp này.
Từ ngày mùng 10 cho tới ngày 15 tháng 8, kết thúc đợt giãn cách xã hội theo chỉ thị số 10.
bà rịa vũng tàu sẽ giãn cách
Bà Rịa Vũng Tàu sẽ giãn cách theo chỉ thị số 15 cho tới ngày 15 tháng 8.
Cho tới ngày 25 tháng 8 là thông tin bà Nguyễn Thị Yến, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu khẳng định.
Tại cuộc họp báo trực tuyến vào sáng ngày hôm nay, 11 tháng 8.
Từ nay đến hết ngày 15 tháng 8, tỉnh sẽ tập trung tuyên truyền, nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân.
Tiếp tục thực hiện nghiêm tinh thần chỉ thị 16 và các quy định phòng chống dịch của địa phương.
Từ ngày 15 đến ngày 25 tháng 8, Bà Rịa Vũng Tàu phấn đấu.
Trên 8 huyện thị thành phố trên địa bàn tỉnh đạt trạng thái bình thường mới.
Việc áp dụng biện pháp giãn cách xã hội và các giải pháp kiểm soát dịch bệnh.
Sẽ căn cứ vào tình hình diễn biến cụ thể tại thời điểm ngày 25 tháng 8.
Ở một số khu vực của thành phố Vũng Tàu và thị trấn Long Hải, huyện Long Điền sẽ tiếp tục áp dụng chỉ thị 16.
Ngày hôm nay, Công an xã Long Đức, thành phố Trà Vinh đang hoàn tất hồ sơ.
Đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với bốn người dân cùng trú tại phường 1 thành phố Trà Vinh.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Vào khoảng 16 h ngày mười tháng 8, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an xã phối hợp với quân sự.
Tiến hành kiểm tra nhà.
Một người phụ nữ thì phát hiện bốn người trên đang tụ tập nên tiến hành lập biên bản quả tang.
Qua làm việc, chủ nhà khai nhận có thuê một người phụ nữ đến phụ việc nhà và rủ thêm hai người đàn ông khác.
Đến để ăn hủ tiếu xào. Cơ quan chức năng đã xử phạt mỗi trường hợp 15 triệu đồng.
Riêng chủ nhà là 20 triệu đồng vì có hành vi tổ chức tụ tập đông người.
Sau 2 tuần bắt giữ và củng cố hồ sơ, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra huyện.
Rồng Giềng, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 4 đối tượng tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc ăn tiền cho hàng chục người khác tham gia trong lúc toàn tỉnh Kiên Giang đang thực hiện.
Giãn cách xã hội phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Bốn đối tượng bị bắt tạm giam gồm Lê Mẫn Xuyên, Võ Tấn Tài, Võ Văn Phước và Lâm Minh Lành.
Cùng chú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang. Trước đó, ngày 28 tháng 7, lực lượng công an đã đột kích.
Bắt quả tang tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại một căn nhà hoang thuộc ấp Xẻo Dầu, xã Hòa An.
Khi thấy lực lượng công an, nhiều con bạc bỏ chạy, số còn lại đóng cửa căn nhà để cố thủ.
Buộc lực lượng công an phải dùng súng bắn đạn hơi cay để khống chế và bắt được 15 đối tượng.
Tạm giữ số tiền khoảng 50 triệu đồng, hai bộ tài xỉu và nhiều tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Ổ bạc này do Xuyên, Tài, Phước và Lành đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Để tránh sự theo dõi của lực lượng chức năng, các đối tượng đã tổ chức đánh bạc trong một ngôi nhà của người dân bỏ trống.
Hơn 400 tỷ đồng là số tiền giao dịch của đường dây lô đề lớn vừa được phòng cảnh sát hình sự.
Và Phòng An ninh mạng Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp điều tra triệt phá.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Bùi Thị Bích Trâm, trú tại số 2 Y Jút, thị trấn Buôn Chấp.
huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Tại cơ quan công an, Trâm khai nhận đã tổ chức đường dây ghi đề này vào giữa năm 2000.
Đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch của đường dây này lên trên 400 tỷ đồng.
Số tiền giao dịch hàng ngày là hơn 1 tỷ đồng.
Việc ghi số đề chủ yếu được thực hiện thông qua các mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber.
Thủ đoạn làm số của em là đi tìm những người bán vé số để hỏi có ghi số hay không, nếu có thì nộp cho em.
Và em nhận được 6 người ở huyện Con.
Anna và một người ở tỉnh Khánh Hòa.
Một ngày em nhận số của những con đề.
Nếu mà họ thắng thì em chung tiền, nếu mà họ thua thì em thu tiền.
Giao dịch tiền lúc thì đi thu mà lúc thì chuyển khoản.
Ví dụ em làm bài miền Trung và miền Bắc.
Chiều sổ ra kết quả thua thì em chung tiền, mà thắng thì em thu tiền những người.
Để qua mắt lực lượng công an thì em đã lưu tên em bằng lưu bằng ký hiệu của em.
Ví dụ như cô Mai thì em lưu là CM.
Cô Hồng thì em lưu là CH.
Tối em cộng xong em báo tin nhắn ăn thua là em xóa tin nhắn.
Tính chất của đối tượng rất là tinh vi, xảo quyệt.
Sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn để nhằm đối phó, tránh việc bị cơ quan điều tra công an phát hiện. Như là.
Đối tượng thường dùng các số điện thoại không chính chủ.
Rồi chỉ cách thức giao tiền.
Cũng như là khi thu tiền nhận tiền.
Thường là thay đổi địa điểm.
Cho nên nó rất khó khăn trong công tác điều tra, xác minh, chính xác.
Để mà phát hiện tài liệu chứng cứ liên quan đến hoạt động phạm tội của đối tượng.
Tiến hành khám xét tại 10 địa điểm tổ chức ghi đề của Trâm và đồng bọn.
Tổ phá án đã thu giữ 20 điện thoại di động, 940 triệu đồng cùng nhiều tăng vật phương tiện liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ Bùi Thị Bích Trâm cùng 8 đối tượng liên quan để tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Sáng nay, một vụ cháy nổ kinh hoàng tại cửa hàng bán ga số nhà 244 đường Thạch Sơn, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã xảy ra.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Vụ nổ xảy ra tại cơ sở kinh doanh mặt hàng ga khí hóa lỏng.
Ngay sau khi xảy ra đám cháy, lực lượng cứu hộ có mặt tại hiện trường nhưng rất khó tiếp cận bởi các bình ga liên tục phát nổ, tạo ra những khối lửa khổng lồ nguy hiểm.
Thống kê sơ bộ ban đầu, tài sản của hai hộ gia đình tại số nhà 244, 246 đã bị thiệt hại hoàn toàn.
Số nhà 242 bị đám cháy lan làm ảnh hưởng một phần đến toàn bộ tầng 1 và tầng 2.
Tại hiện trường còn lại rất nhiều vỏ bình ga, trong đó có cả những bình ga lớn cũng phát nổ.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu, trong đó giữ nguyên các mặt hàng xăng và giảm nhẹ đối với các mặt hàng dầu.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 tiếp tục giữ nguyên ở mức 20.498 đồng một lít, xăng RON 95 3 cũng giữ mức 21.681 đồng một lít, giá dầu diesel 0,05S ở mức 16.173 đồng một lít.
Giảm 202 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu hỏa có giá là 15.179 đồng một lít, giảm 219 đồng một lít so với giá hiện hành.
Dầu mazut 180 CTS 3,5 S có giá 15.405 đồng một kg, giảm 117 đồng một kg so với giá hiện hành.
Nhằm hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp gặp khó khăn do tác động của dịch COVID-19, mặc dù giá xăng trên thị trường thế giới có xu hướng tăng, nhưng Liên.
Công Thương Tài chính quyết định tăng chi quỹ bình ổn giá để giữ ổn định, không tăng giá các mặt hàng xăng, giảm giá các mặt hàng dầu ở mức nhiều hơn mức giảm của thế giới.
Chương trình ngay bây giờ sẽ được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Để đảm bảo việc tiếp cận vaccine COVID-19 và tăng khả năng huy động nguồn lực của xã hội.
Ủy ban nhân dân tp Hcm kiến nghị Bộ Y tế chính thức cho phép công ty Vinacapital thực hiện hợp tác công tư tổ chức thu phí tiêm vaccine theo cơ chế là mua 5 liều vaccine sẽ tặng xã hội một liều.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết thành phố luôn ý thức rõ về tầm quan trọng của vaccine trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và nỗ lực tìm kiếm mọi cơ hội để mang vaccine về cho người dân.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã giao tập đoàn VinCapital và công ty Safraco nhiệm vụ đàm phán chuyển dự thảo hợp đồng để mua 5 triệu liều vaccine Moderna để thương thảo và ký hợp đồng chính thức.
Dự kiến lịch giao vaccine vào quý 4 năm 2021 hoặc quý 1 năm 2022, đồng thời tiếp tục thương lượng cung ứng tối thiểu 2 triệu liều Moderna giao trong tháng 10 năm 2021.
Ngoài ra, các công ty được ủy quyền sẽ mua ít nhất 10 triệu liều vaccine mũi tăng cường và giao trong đầu quý 2 năm 2022.
Vì mũi thứ hai này rất quan trọng và hiện nay các nước đã đặt hàng nhiều.
Do đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng kiến nghị Bộ Y tế tổng hợp nhu cầu vaccine Moderna của các địa phương khác nhằm tổng số lượng đặt hàng vaccine gồm 5 triệu liều chính và 10 triệu liều tăng cường để thúc đẩy giao hàng sớm và có thể giảm giá mua vaccine.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng đề nghị Bộ Y tế xem xét ký bản cam kết miễn trừ trách nhiệm khi có yêu cầu từ nhà sản xuất, nhà cung ứng vaccine.
Sau một thời gian tập trung dồn sức chống dịch, thành phố đã.
Một số chuyển biến rất quan trọng.
Tuy nhiên, vẫn có tình trạng quá tải, nhiều nơi chưa đảm bảo giãn cách khi tổ chức tiêm chủng và nếu đơn vị nào để xảy ra lây nhiễm tại các địa điểm tiêm sẽ bị xử lý.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được đánh giá trong việc thực hiện chỉ thị số 12 của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về tăng cường một số biện pháp thực hiện chỉ thị số 16 trên địa bàn thành phố được ban hành ngày 11 tháng 8.
Tại hội nghị đánh giá kết quả triển khai chỉ thị 12 của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Bí thư Thành ủy thành phố Nguyễn Văn Nên đánh giá cao việc nhiều cơ quan đơn vị đã lập đường dây nóng phục vụ phòng chống dịch, phản ứng nhanh hơn, có nhiều giải pháp việc làm cụ thể đáp ứng hơn.
Qua đó, thành phố ghi nhận một số chuyển biến tích cực.
Bí thư Thành ủy lưu ý các địa phương phát huy lực lượng tại chỗ để chống dịch bên cạnh sự hỗ trợ từ bên ngoài.
Chỉ ra những hạn chế, Bí thư nên cho biết có tình trạng quá tải, nhiều nơi chưa đảm bảo giãn cách khi tổ chức tiêm chủng. Nếu phát hiện lây nhiễm tại các điểm tiêm sẽ xử lý đơn vị xảy ra lây nhiễm.
Về điều trị F0, quản lý F1, ông nên yêu cầu điều chỉnh phù hợp để hạn chế tình trạng quá tải giữa các tuyến cách ly thu dung điều trị, cố gắng thực hiện đồng bộ điều trị chăm lo quản lý F0 gắn với hạn chế số ca tử vong.
Lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh hy vọng mỗi người cố gắng nỗ lực quyết tâm vượt qua chính mình để đi qua cơn bão một cách bản lĩnh để chiến thắng dịch bệnh.
Với niềm tin sức mạnh đoàn kết thống nhất ý chí hành động, phối hợp chặt chẽ, chúng ta cùng làm tốt hơn những việc đang làm để sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, từ địa bàn được đánh giá là khu vực có nguy cơ cao về dịch Covid-19, giờ đây thành phố Thủ Đức đã có hàng trăm khu phố, tổ dân phố, con hẻm và chung cư với hơn 65.000 hộ dân.
Nhân khẩu được đánh giá là vùng an toàn với dịch. Và để đạt được điều này là sự hỗ trợ của hàng ngàn tình nguyện viên gồm nhiều lực lượng cùng tham gia mô hình khu phố an toàn không còn Covid.
Đây là một trong những khu phố an toàn không còn Covid điển hình tại phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức.
Tại đây mỗi ngày, tổ dân phố tự quản sẽ phối hợp cùng lực lượng đoàn viên thanh niên, hội cựu chiến binh trực canh gác chốt từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày để kiểm soát người ra vào.
Không cho người lạ mặt và người giao hàng vào khu dân cư.
Cho đến nay thì trên địa bàn phường cũng đã tiến hành rà soát, vận động và phối hợp với khu phố thành lập được 38 vùng an toàn, trong đó khoảng trên là 150 tình nguyện viên.
Hiện nay đang hoạt động có hiệu quả tốt.
Ủy ban Nhân dân phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Trụ sở ủy ban phường từ lúc nào đã trở thành kho hàng để lưu trữ lương thực thực phẩm, hỗ trợ cho người dân trên địa bàn.
Mỗi sáng nơi đây sẽ là điểm tập kết để chính quyền địa phương sắp xếp chuyển lương thực đến để hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do dịch bệnh, đặc biệt là người dân trong khu vực vùng an toàn.
Đây là nỗ lực của chính quyền địa phương nhằm giữ vững vùng an toàn, kiểm soát sự lây lan của dịch, tiến tới thực hiện xanh hóa bản đồ Covid-19 trên địa bàn.
Mỗi ngày chúng ta tăng được nhiều cái vùng an toàn.
Thì trên bản đồ của phường tăng mỗi ngày được thêm vùng an toàn thì chính là cái việc là chúng ta đã dần dần để mà khống chế được cái dịch cũng như là đẩy lùi cái phần dịch.
Khu phố, tổ dân phố an toàn không còn Covid là sáng kiến của Công an thành phố Thủ Đức nhằm giữ vững, mở rộng vùng an toàn và kiểm soát sự lây lan của dịch Covid-19.
Lực lượng công an tp Thủ Đức chỉ đạo công an 34 phường nhanh chóng tham mưu Ủy ban nhân dân phường khẩn trương thiết lập các vùng an toàn tại tất cả các hẻm, tổ dân phố.
Khu phố, khu vực, chung cư hoặc ngay cả đối với các cơ sở tôn giáo nếu đảm bảo đủ điều kiện không có ca f liên tục trong vòng 7 ngày trở lên.
Đối với lực lượng công an thành phố Thủ Đức thì là luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm, quyết tâm thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ của ban giám đốc giao cho để thực hiện tốt cái công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn trên địa bàn cũng như phòng chống Covid cùng toàn thể nhân dân trên địa bàn để sẽ chiến thắng cái dịch này.

Với sự giúp đỡ kịp thời, ông Giới đã qua cơn nguy hiểm. Đây là hành động ý nghĩa thể hiện tinh thần tương thân tương ái của người dân Việt Nam nói chung, cũng như tinh thần vì nhân dân phục vụ của các chiến sĩ khi đồng hành giúp đỡ người dân vượt qua khó khăn trong dịch bệnh.
Cuộc chiến với Covid-19 vẫn chưa có hồi kết. Công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh luôn phải đảm bảo 100% quân số để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Nhiều tháng xa gia đình, ai cũng có những nỗi niềm riêng, hy sinh hạnh phúc cá nhân. Như.
Với các anh vẫn giữ vững niềm tin, bền ý chí nơi tuyến đầu để mang lại bình yên cho người dân.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn.
Thì đại úy Nguyễn Minh Xuân, trưởng công an phường 8 quận 5 tp hcm nhận được cuộc gọi video.
Từ con trai 4 tuổi đang ở nhà cùng mẹ trong thời gian giãn cách xã hội.
Hơn 2 tháng nay, đồng chí Xuân cùng cán bộ chiến sĩ công an phường.
Phải ở lại đơn vị trực chiến 100% quân số.
Nhớ hả?
Nhớ nhiều không?
dạ nhiều hả
Dẹp virus đi rồi về với con. Bắt virus xong đi rồi về với con. Dạ.

Á, chị ba sắp về rồi. Ba.
Sẽ chiến đấu với virus để về với con sớm nha.
Rồi mới học tiếp đi nha. Ba phải làm nhiệm vụ tiếp rồi.
không ba cái nè không ba cái
Đều phải tập trung tất cả mọi nguồn lực.
Để vừa đảm bảo các chốt kiểm soát, vừa đảm bảo các chốt phong tỏa trên địa bàn phường.
Cũng như là công tác tuần tra để phòng chống các hành vi vi phạm về phòng chống dịch.
Mặc dù không được về nhà nhưng các đồng chí cũng cố gắng gọi điện người thân.
để vừa ổn định tinh thần của người thân
Vừa ổn định cái tinh thần của.
Người thân trong gia đình cũng vừa đảm bảo được tốt.
Cái công tác chấp hành được mệnh lệnh của cấp trên tại đơn vị.
Xác định công tác tuyên truyền nâng cao ý thức người dân trong phòng chống dịch Covid 19.
Là yếu tố quyết định để thành phố sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Công an phường 8 quận 5 đã thường xuyên xuống địa bàn.
Dùng loa tuyên truyền và nhắc nhở người dân tuân thủ giãn cách xã hội.
Bảo vệ vùng xanh, khoanh chặt vùng đỏ, không để dịch lây lan trong cộng đồng.
Lực lượng công an phường đã thực hiện phương châm là đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người.
Song song đó thì nhắc nhở bà con thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Và căn bệnh nguy hiểm này.
Song song đó thì vừa cái tuyên truyền cho người con để biết là cái căn bệnh này nó nguy hiểm như thế nào.
Để từ đó mà vận động bà con là phát hiện những trường hợp không chấp hành.
Thì điện báo công an phường hoặc cảnh sát khu vực để có tính răn đe.
Nhờ sự gần gũi với quần chúng nhân dân hàng ngày, cán bộ chiến sĩ công an phường 8 quận 5.
Luôn kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng của từng người dân.
Kịp thời xử lý những tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Cũng như phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương hỗ trợ những trường hợp.
Có hoàn cảnh khó khăn trong mùa dịch.
Bà con ở đây cũng rất là cảm kích các đồng chí công an thực hiện các cái nhiệm vụ.
Nhất là khuya, đêm tối là cũng xuống kiểm tra hay là nhắc nhở bà con.
Rất là thương các đồng chí, mặc dù các đồng chí trực liên tục.
Có những đồng chí biết, những đồng chí là không được về nhà.
Hoặc là các đồng chí ở xa là phải trực thường xuyên ở phường, ở khu vực.
Nhưng mà các đồng chí vẫn hoàn thành được cái nhiệm vụ tốt ở trên giao.
Tận mắt chứng kiến công việc bộn bề của lực lượng công an nơi tuyến đầu chống dịch.
Mới thấu hiểu hết nỗi vất vả, sự hy sinh cống hiến của các anh.
Dù nắng hay mưa, ngày hay đêm, các anh vẫn đang gồng mình để đẩy lùi dịch bệnh.
Tranh thủ giờ nghỉ trưa, Đại úy Nguyễn Minh Xuân.
Trưởng công an phường 8 quận 5 tp hcm ghé ngang nhà.
Dù nhớ vợ con nhưng anh chỉ dám đứng từ xa để chào hỏi.
Động viên hai mẹ con cố gắng vượt qua khó khăn, thực hiện nghiêm giãn.
Cách xã hội.
Cuộc chiến với Covid-19 vẫn chưa có hồi kết.
Vậy nhưng có một điều chắc chắn rằng.
Bằng tình yêu nghề, yêu ngành và lời hứa.
Ba sẽ chiến thắng con Covid.
Sẽ giúp Đại úy Xuân cùng đồng đội vững niềm tin.
Bền ý chí nơi tuyến đầu để mang lại bình yên cho người dân.